Tại Việt Nam, tỷ lệ người sử dụng rượu bia trong độ tuổi từ 14 đến 21 chiếm tới hơn 70%.
Trước thực trạng báo động này, kể từ ngày 1 tháng 1, việc cấm bán rượu bia cho người dưới 18 tuổi chính thức có hiệu lực.
Thế nhưng, ngay tại thời điểm này, hầu hết cả người bán và người sử dụng rượu bia vẫn còn rất thờ ơ.
Bạn bè muốn gặp nhau thôi. Không quan tâm đâu, không cần người ta bán, em có rượu mà uống.
Có mặt tại một cửa hàng phân phối rượu, chỉ cần nói ra yêu cầu thì độ tuổi nào cũng có thể mua sử dụng được.
Bé bao nhiêu tuổi rồi bé?
45 thôi. Rồi bọn đấy á, thế thì mua cho nó vang nho. Nhưng rượu.
Nó cũng không giới hạn tuổi đâu.
Nó là kiểu hoa quả lên men, nói chung có men một tí men thì uống kiểu gì nó cũng sẽ tưng bừng.
Mục đích của người kinh doanh vẫn chỉ là làm sao để bán được nhiều hàng nhất.
Còn độ tuổi nào không được sử dụng là điều mà họ không chịu trách nhiệm.
Chúng tôi đã tiến hành một cuộc khảo sát với các điểm bán lẻ rượu bia ngay trong ngày Nghị định 46 có hiệu lực và nhận được kết quả không mới.
Theo lý giải của người bán thì không thể kiểm soát được độ tuổi của người mua.
Vì người mua sẽ có rất nhiều lý do để biện hộ.
cháu chưa đủ mười tám
chưa đủ mười tám thì uống được bia thì cứ mua thì bác bán

Cứ mua thì bao.
Bán. Cháu cứ sợ không dám đi mua. Bây giờ sắp kiểu người ta cấm xong bây giờ bán thế đấy. Cấm thì bây giờ nha, nó đi mua cho bố nó. Chứ bảo nó uống nào, cháu đi mua cho bố cháu.
Cửa hàng bia của anh Toàn lúc kín bàn phải có tới gần 500 khách, phần lớn là khách trẻ.
Kinh doanh rượu bia. Chính anh Toàn và nhiều chủ hàng cũng nhận thức rõ tác hại của bia rượu đối với tuổi vị thành niên.
Kinh doanh về cái ngành nghề này cũng được nhiều năm.
Và đúng theo những cái giấy phép và những cái quy định của nhà nước.
Thì đương nhiên là chính phủ và nhà nước là siết chặt những cái luật mà về sử dụng rượu bia ấy.
Thì đương nhiên là nó cũng sẽ ảnh hưởng đến vấn đề về kinh doanh của nhà hàng.
Nhưng mà đó là những cái vấn đề quy định của nhà nước, của chính phủ ra thì mình vẫn phải tuân thủ.
Thế nhưng, cũng theo chia sẻ của anh Toàn.
Việc giới hạn độ tuổi của khách hàng sử dụng dịch vụ trong những nhà hàng như thế này là điều rất khó khăn. Thực ra mà nói thì vấn đề như bọn tôi bán hàng ấy thì cũng không thể.
giới hạn độ tuổi của khách hàng sử dụng dịch vụ trong những nhà hàng như thế này là điều rất khó khăn

Chính là vấn đề về nhận thức và vấn đề về thấy cái.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, các cơ sở có bán rượu bia như các cửa hàng tạp hóa, các siêu thị, trung tâm thương mại, nhà hàng, quán ăn.
Cần phải chấp hành nghiêm chỉnh các quy định.
Cơ sở bán rượu bia phải niêm yết thông báo không bán rượu bia cho người chưa đủ 18 tuổi.
Trường hợp nghi ngờ về độ tuổi của người mua rượu bia.
Thì người bán có quyền yêu cầu người mua xuất trình giấy tờ chứng minh. Về cái tính khả thi của thực thi cái điều luật này thì chúng ta phải thấy được nó cái tính khó khăn nó vẫn giữ nguyên. Điều luật quy định thì đã được nâng tầm là ghi được trong văn bản pháp luật cao nhất, nghiêm khắc hơn về mặt thái độ của.
Nhà nước đối với cái hiện tượng này. Tuy nhiên, cái tính khả thi thì nó vẫn vậy. Bởi chúng ta thiếu báo cáo. Nếu có một cái báo cáo tổng thể về tình hình.
Mua bán rượu bia, phân phối rượu bia, sử dụng rượu bia, sản xuất rượu bia. Nếu có một cái báo cáo một cách tốt hơn thì từ đấy nhà làm luật sẽ định ra nó không chỉ là một cái điều luật chơi vơi trên văn bản, sản phẩm có vẻ như nó ngồi trong máy lạnh như thế này, một cái điều luật là của sản phẩm của những người ngồi trong phòng lạnh để nghĩ ra thôi. Cùng với thuốc lá, rượu bia từ lâu được xem như những chất gây tổn hại lớn cho sức khỏe con người.
Và là nguyên nhân của nhiều vấn đề xã hội.
Cấm người dưới 18 tuổi mua và sử dụng rượu bia.
Là một trong những điều luật văn minh đã được thực hiện hiệu quả và rất nghiêm ngặt tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Tại Anh, người dưới 18 tuổi nếu có hành vi mua bán, sử dụng rượu bia, đồ uống có cồn.
Sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự, bắt tạm giam.
Tại Hồng Kông, luật này đã được thực hiện rất chặt từ năm 2014.
Tại Việt Nam, cho tới thời điểm hiện tại, ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Chúng ta mới bắt đầu việc cấm trẻ vị thành niên sử dụng rượu bia.
Thế nhưng từ những ngày đầu, vẫn còn rất nhiều lý do cho rằng rất khó thực hiện quy định này.
Dù rằng thực hiện hay không, đều trong khả năng của mỗi người.